Thưa quý vị, giới chức khu tự trị Nội Mông, miền Bắc Trung Quốc vừa chính thức thông báo kết thúc chiến dịch tìm kiếm cứu nạn 47 người mất tích trong vụ sập hầm mỏ ở thị trấn Minh An, Lạp Thiện hồi trung tuần tháng 2 vừa qua và xác nhận tất cả những người này đã thiệt mạng.
Như vậy, tổng số nạn nhân thiệt mạng trong thảm họa sập hầm mỏ này là 53 người.
Vụ việc xảy ra vào đầu giờ chiều ngày 22 tháng 2, khi khu mỏ than lộ thiên của công ty địa phương Xinjing bị sập trong một trận lở đất.
Nhiều công nhân đã bị chôn vùi dưới đất đá trong khu vực rộng 0,5 km ở độ cao khoảng 80 m.
Sáu người đã thiệt mạng và 47 người mất tích.
Gần 1.000 người cùng nhiều phương tiện máy móc đã được huy động tham gia chiến dịch tìm kiếm cứu hộ cứu nạn.